Tại Long An, 8 đối tượng do Phong Bụi cầm đầu đã dùng mã tấu, dao phóng lợn, dao tự chế chặn đầu chém tài xế Tuấn trên quốc lộ 1, đập phá tài sản.
Và đã bị công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An khởi tố về tội cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tám đối tượng bị khởi tố là Lê Văn Hoài Phong, Đoàn Đào Thanh Thắng, Đặng Văn Anh Khoa, Trịnh Phát Đạt, Huỳnh Quốc Huy, Nguyễn Phước Hùng, Lê Toàn Thắng, Lê Bảo Thuận.
Trong đó Lê Văn Hoài Phong và Huỳnh Quốc Huy đang bỏ trốn, Đặng Văn Anh Khoa được cho tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú, năm đối tượng còn lại bị tạm giam 3 tháng.
Trước đó, tài xế Lê Ngọc Tuấn, chú tại tỉnh Long An, điều khiển xe du lịch khi đến địa phận ấp 5 xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tài xế Tuấn dừng phương tiện chờ đèn đỏ.
Lúc này nhóm đối tượng do Lê Văn Hoài Phong cầm đầu đi trên nhiều xe gắn máy cầm mã tấu, dao phóng lợn, dao tự chế đập cửa xe, chém anh Tuấn trọng thương. Anh Tuấn chạy thoát được và nhờ người.
Thân đưa vào bệnh viện cấp cứu. Hiện công an huyện Thủ Thừa vẫn tiến hành trưng cầu giám định thương tích đối với anh Lê Ngọc Tuấn và xác định giá trị tài sản thiệt hại sau khi bị đập phá để củng.